hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dịp này đã diễn ra 4 chuyến thăm song phương của lãnh đạo cấp cao Trung Quốc, Hoa Kỳ, Chile.

Đã được thông qua, 121 thỏa thuận với tổng trị giá 20 tỷ đô la Mỹ, 759 tình nguyện viên và liên lạc viên hỗ trợ.
Cho các đại biểu và hoạt động tại APEC. 500 là số nhân viên y tế đã được điều động để thành lập 32 tổ cấp cứu thường trực và dự phòng phục vụ tuần lễ cấp cao APEC 2017. 2.800 cảnh sát giao thông, đặc nhiệm cơ động, lính cứu hỏa.
Làm nhiệm vụ bảo vệ an ninh tại tuần lễ cấp cao.
Là số khách sạn phục vụ tuần lễ cấp cao APEC.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Tâm điểm được phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, năm APEC 2017, trong đó đỉnh cao là tuần lễ cấp cao APEC.
Sự kiện quan trọng nhất trong năm APEC 2017 mà Việt Nam vinh dự làm chủ nhà đã chính thức khép lại.
Nhưng dư âm của nó vẫn còn tiếp tục lan tỏa.
Vị thế của đất nước được nâng tầm trong mắt bạn bè quốc tế.
Cũng như những thỏa thuận góp phần mang đến động lực mới cho nền kinh tế của Việt Nam.
Có lẽ quý vị đã thấy nhiều bài báo và nhiều chương trình truyền hình.
Nói về những yếu tố nổi bật để tạo nên thành công của APEC 2017 và tuần lễ cấp cao.
Tuy nhiên, trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi muốn nhắc tới những con người thầm lặng cống hiến.
Tạo những dấu ấn và góp phần vào thành công chung.
Để làm rõ hơn về chủ đề này cũng như để có thể chia sẻ những câu chuyện chưa được kể về APEC.
Chúng tôi đã mời tới trường quay hai vị khách mời hết sức đặc biệt.
Vâng, vị khách mời đầu tiên đó là đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga.
Là cố vấn cao cấp Ban thư ký quốc gia APEC hai nghìn.
Vâng, cũng xin được trân trọng giới thiệu tới quý vị khán giả.
Đại sứ Nguyệt Nga là người đã tham gia đề xuất.
Việc đăng cai chuẩn bị.
Và tổ chức các hoạt động của năm APEC hai nghìn hai mươi.
từ năm hai nghìn mười hai
Và vị khách mời thứ hai.
Trân trọng giới thiệu ông Đỗ Hùng Việt.
Là trợ lý chủ tịch quan chức cao cấp APEC.
Vâng, lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn hai vị khách mời.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa hai vị khách mời, chúng ta đã vừa theo dõi đoạn băng tổng hợp.
Mà có lẽ là không cần phải là một người làm trong ngành ngoại giao.
Bất cứ người dân nào cũng có thể thấy được quy mô tầm cỡ.
Của APEC hai nghìn.
Vì vậy mà câu hỏi đầu tiên tôi muốn dành cho đại sứ Nguyệt Nga.
Đó là trong lần thứ hai tổ chức.
Thì năm APEC 2017 có quy mô và tầm vóc như thế nào?
So với năm APEC 2006 và cả những năm APEC khác.
Trước hết là qua những cái clip vừa qua.
Thì chúng ta thấy những con số, những hình ảnh nói lên tất cả.
Đó là một cái năm, một cái tuần lễ cấp cao.
Rất thành công, thành công rực rỡ về mọi mặt.
Và nó mang rất nhiều dấu ấn của Việt Nam.
Và trên tất cả nó có cả một cái tầm vóc của chiến lược.
Chiến lược không chỉ ở khu vực Đông Nam Á.
mà cả khu vực châu á
Vực châu Á Thái Bình Dương.
Ở đây thì tôi xin chia sẻ ba cái suy nghĩ.
Mà muốn nhấn lên qua cái con số và hình ảnh đó.
Chúng ta thấy gì thêm?
Cái chúng ta phải rất là tự hào.
Thấy rằng đây là một hoạt động rất là lớn.
Lớn nhất của chúng ta, hoạt động quốc tế lớn nhất.
Mà chúng ta đăng cai trong cả cái nhiệm kỳ Đại hội Đảng lần thứ 12.
Nó khẳng định được cái hướng đúng đắn.
Cái chủ trương đúng đắn của chúng ta.
Về đẩy mạnh hội nhập quốc tế sâu rộng.
Cái thứ hai nữa là.
Đối với khu vực nó có ý nghĩa rất lớn.
Bởi vì là đây là một cái sự kiện.
Lớn có thể nói là.
Mang tầm khu vực cả cái châu Á Thái Bình Dương.
Đối với APEC thì chúng ta thấy.
Đây còn là một cái tuần lễ cấp cao rất thành công.
Không chỉ về số lượng.
Hai cái năm mà có luật lệ cấp cao.
Có tuần lễ cấp cao mà lãnh đạo cấp cao của các nước.
Và đại diện các thành viên APEC.
Dự ở đông đủ nhất ở cái cấp cao.
Cái thứ hai là trong hội nghị thượng đỉnh doanh nghiệp.
Thì chúng ta cũng thấy rất rõ.
Cái con số rất lớn như vậy.
Nhưng con số này đây là một con số lịch sử.
Trong cả chặng đường 28.
Năm của APEC.
Với một cái doanh nghiệp.
Số lượng doanh nghiệp tham gia là hơn 2.000.
đại biểu doanh nghiệp thông thường là tám trăm linh đến một hai trăm linh
Cái ý nghĩa nữa mà chúng tôi muốn xin chia sẻ.
Đó là cái ý nghĩa lan tỏa.
Của cái tuần lễ cấp cao APEC.
Thì bạn bè đều thấy rằng năm nay rất khó.
Cho nên là cái lan tỏa của nó.
Cả thế giới dõi theo.
Chứ không phải mỗi châu Á Thái Bình Dương.
Hợp tác APEC năm nay là khẳng định thêm.
Cái xu thế của hợp tác đa phương.
Khẳng định thêm cái đà hợp tác.
Của cái hệ thống thương mại đa phương toàn cầu.
Đây là điều lợi ích chung của tất cả mọi người.
Thưa ông Đỗ Hùng Việt.
Như đại sứ Nguyễn Nguyệt Nga đã chia sẻ.
Thì tuần lễ cấp cao APEC mà chúng ta vừa tổ chức.
Thì quy tụ đầy đủ nhất lãnh đạo.
Của các nền kinh tế trong những năm gần đây.
Và tương đương với APEC năm hai nghìn.
Được tổ chức tại Trung Quốc.
Trong đó có lãnh đạo của những nền kinh tế lớn.
Mỹ, Trung Quốc, Nga và Nhật.
Vậy thì theo ông, nguyên nhân nào, lý do nào?
Khiến cho chúng ta có thể.
Có được những vị khách mời như vậy?
Vâng, tôi nghĩ là điều trước tiên ấy.
Là châu Á Thái Bình Dương.
Vẫn tiếp tục là trọng tâm trong chiến lược đối ngoại.
Của các nước trong khu vực.
Đặc biệt là các nước lớn như là chị vừa đề cập.
Trung Quốc, Mỹ, Nga hay Nhật.
APEC tiếp tục là cái diễn đàn kinh tế hàng đầu của khu vực.
Và tiếp tục là cái nơi mà hội tụ các nền kinh tế hàng đầu.
Của thế giới và của khu vực.
Đó chính là một cái sự hấp dẫn tự nhiên.
Của bản thân APEC.
Cái điểm thứ hai là năm 2017 này.
Thì là một năm cũng tương đối đặc biệt.
Khi mà có rất nhiều các cái biến chuyển.
Trong tình hình khu vực, tình hình thế giới.
Cũng như là trong chính trị nội bộ của các.
Của nhiều nước trong khu vực.
Trong đó có một số nước có các chính phủ mới.
Có chính quyền mới, một số nước có bầu cử.
Hoặc là như ở Trung Quốc có đại hội đảng.
Cho nên là các lãnh đạo họ đều coi APEC.
Là một cái dịp để mà đến chia sẻ về.
Những cái tầm nhìn mới.
Những cái chiến lược mới của họ.
Ví dụ như là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Ngay sau đại hội Đảng lần thứ 19 của Trung Quốc.
Đã sang để có bài phát biểu rất là quan trọng.
Chia sẻ về cái tầm nhìn của Trung Quốc đối với khu vực.
Khác nữa theo tôi cũng rất là quan trọng.
Đấy là cái uy tín và vị thế của Việt Nam.
Trong khu vực và trên thế giới trong thời gian vừa qua.
Tiếp tục được nâng cao.
Các nước đều rất là quan tâm.
Và mong muốn thúc đẩy quan hệ với Việt Nam.
Coi trọng cái vị trí của Việt Nam trong khu vực.
Và một nhân tố chắc chắn không thể thiếu.
Đấy là cái sự vận động rất là tích cực.
Ráo riết của Việt Nam.
Để mời lãnh đạo các nước đến tham dự APEC kỳ này.
Chúng ta vận động từ rất là sớm.
Tất cả các cấp, từ lãnh đạo cấp cao.
Cho tới cấp bộ trưởng.
Rồi tại thủ đô các nước cũng như là ngay tại Hà Nội.
Thành ra là tôi nghĩ là tổng hòa tất cả những cái nhân tố đó.
Đã giúp cho chúng ta.
Có thể quy tụ được rất nhiều lãnh đạo.
Bà đánh giá như thế nào về yếu tố con người?
Về vai trò chủ nhà dẫn dắt điều hành của Việt Nam.
Và đặc biệt tôi muốn nhấn mạnh tới bản lĩnh của những nhà ngoại giao.
Thực sự phải nói là ba yếu tố thiên thời địa lợi nhân hòa.
Luôn luôn là điều mong mỏi của các nhà.
Các cán bộ làm đối ngoại và các nhà ngoại giao.
Khi hoạt động đối ngoại mang lại cho chúng tôi.
Cả 5 năm qua và đặc biệt trong cái năm nay 17.
Đó là cái thay đổi cái cách tư duy làm việc.
Và cái cách thức làm việc.
Cái đó là vô cùng lớn đối với chúng tôi trong chặng đường.
Những năm tới đối với các cán bộ trẻ.
Vì rất nhiều cán bộ trẻ thấy rằng là phải tư duy khác đi.
Phải làm mới đi, cách làm phải mới.
Tức là phải coi trọng cái hợp tác về kinh tế.
Diễn đàn APEC cho thấy hợp tác kinh tế nó then chốt đến đâu.
Phải kết hợp được cái song phương.
Và phải coi trọng hợp tác đa phương.
Và phải luôn luôn là có chủ động.
Và phải đặc biệt là sáng tạo.
cho nên ở đây đội ngũ chúng tôi sẽ là các nhà ngoại giao trong năm nay
Đội ngũ chúng tôi nhận thức thế này.
Là không phải chỉ dấn thân đâu.
Mà không phải chỉ tính chuyên nghiệp là cần.
Mà còn cả bản lĩnh.
Mà còn cả cái tính.
Cái tầm nhìn của chúng ta.
Và trí tuệ là phải phát huy rất cao.
Thì mới có thể làm được.
Vậy thì không biết là hai vị khách mời có thể chia sẻ.
Với khán giả truyền hình của kênh truyền hình Nhân dân.
Những cái chi tiết giàu cảm xúc nhất.
Đối với hai người khi mà tuần lễ cấp cao APEC diễn ra?
Đầu tiên xin mời đại sứ Nguyệt Nga.
Thực sự đây là cái câu hỏi rất là đúng.
Với cái tâm trạng của chúng tôi.
Và chúng tôi rất là muốn chia sẻ.
Là những cán bộ mà tham gia.
Cái chuẩn bị cho APEC.
Năm APEC 2017 ngay từ đầu.
Và đặc biệt đối với tôi là đã tham gia.
Ngành đối ngoại là 36 năm nay.
Thì có lẽ là.
Cái năm tuần lễ cấp cao.
Năm APEC 2017 và đặc biệt tuần lễ cấp cao APEC.
Là cái thời điểm giàu cảm xúc nhất.
Tràn đầy những cái xúc cảm.
Đối với cán bộ, một người cán bộ như tôi.
Có thể nói là có tất cả.
Tất cả những danh từ nào về tình cảm.
Có lẽ là có cả vui cả buồn.
Cả phẫn nộ.
Cả tức giận.
Cả thất vọng, có những lúc phải nói thật.
Khi văn kiện sụp đổ là chúng tôi cũng.
Thất vọng tràn trề và cảm thấy là chúng tôi.
Muốn phát khóc.
Anh chị em đều nói như vậy.
Và chúng tôi càng muốn phát khóc và tự hào.
Khi mà thành công.
Và tự hào và càng thấy rất là hãnh diện.
Khi chúng ta thành công.
Cả cái tuần lễ cấp cao APEC.
Thì có thể nói là 4 cái ngày đầu.
Đối với chúng tôi, từ ngày mùng 6 mùng.
Và tất cả anh chị em luôn luôn nhắn tin.
Nhắn điện thoại, lãnh đạo từ Hà Nội gọi vào.
Từ bộ trưởng.
Rồi phó thủ tướng, chủ tịch Ủy ban quốc gia.
Rồi đến chủ tịch nước.
Tất cả thì đều luôn luôn là lo.
Dõi theo cái thời tiết của Đà Nẵng.
Và miền Trung.
Lo không chỉ lo về thời tiết, lo cả đồng bào chúng ta bị ảnh hưởng.
Lo cả thành phố Đà Nẵng.
Bị ảnh hưởng, Hội An bị ảnh hưởng.
Rồi thì lo cả những cái lễ tân.
Tổ chức của chúng ta bị ảnh hưởng.
Chúng tôi phải tính các phương án.
4 ngày đó là 4 ngày đầy lo lắng.
Cái cảm xúc có lẽ chúng tôi vỡ òa và hạnh phúc nhất.
Là khi mà ngày 11.
Buổi trưa ngày 11.
Đầu giờ chiều ngày 11 là khi mà các lãnh đạo cấp cao.
Là chụp ảnh dưới ánh nắng.
Chan hòa của Đà Nẵng thì tuyệt vời.
Chúng tôi nói đó là bức ảnh của hạnh phúc.
Bức ảnh của Thành Công.
Thế còn xin được hỏi ông Đỗ Hùng Việt ạ.
Không biết là điều gì khiến cho ông cảm thấy khó quên?
Phải chăng là những đêm trắng?
Để đàm phán giống như là.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã từng chia sẻ với báo giới ạ.
Thực ra nghe đại sứ Nguyệt Nga.
Nhắc lại tất cả những.
Cái kỷ niệm này thì.
Tất cả những cảm xúc mà như đại sứ vừa đề cập.
Những cái lo lắng hồi hộp.
Những cái vỡ òa.
Thì đều dường như là.
Quay trở lại hết cả.
Nhưng mà đúng là đối với cá nhân tôi.
Thì những cái.
Thời khắc đáng nhớ là.
Là những cái đêm trắng.
Chúng tôi ngồi thương lượng văn kiện.
Và có thể nói.
Thời điểm vỡ òa là thời điểm mà.
Văn kiện đó được thông qua.
Vì đó là công sức làm việc của rất nhiều.
Anh chị em.
Của rất nhiều các bộ ngành.
Không phải là chỉ riêng nhóm chúng tôi.
Trong suốt một năm qua.
Đã làm thông qua rất nhiều.
Các hội nghị để mà đạt được.
Những kết quả như vậy.
Thành ra là vào thời điểm đó thì đối với cá nhân tôi.
Tôi cảm thấy là.
Là mình đã hoàn thành nhiệm vụ.
Và có thể vui mừng.
Vì cái thành công chung của cái năm APEC.
Xin bà đánh giá về ý nghĩa của APEC hai nghìn mười chín.

Chính sách đối ngoại trong thời gian tới.
Cái thứ nhất là trong APEC chúng ta vẫn phải phát huy.
Cái vai trò tiên phong của chủ nhà.
Chúng ta doanh nghiệp.
Và các cơ quan chúng ta sẽ phải tham gia.
Điều phối các hoạt động của.
Các nhóm công tác của APEC.
Và phải thể hiện được và đóng góp vào.
Cái xây dựng tầm nhìn cho APEC.
Và thúc đẩy các cái quyết định mà các lãnh đạo.
Đã thông qua tại tuần lễ cấp cao vừa qua.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải là.
Phát huy những cái.
Cái uy tín và vị thế chúng ta đã đạt được.
Qua cái chặng đường năm qua.
Để mà làm tốt, để mà thuận lợi.
Hơn trong việc làm tốt.
Đảm nhận thành công cái vai trò trọng trách.
Là chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Và tranh thủ ủng hộ.
Của bạn bè quốc tế rộng rãi hơn.
Để mà ứng cử được và thành công trong việc.
Ứng cử vào Hội đồng Bảo an.
cái nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một
Và lớn hơn nữa, đối với chúng ta nhìn dài ra.
Thì chúng ta trên cơ sở.
Những cái bài học của năm APEC 17.
Kể cả thành công và những điều chúng ta chưa làm được.
Và không chỉ APEC.
Thì chúng ta cũng phải đúc kết cả cái chặng đường.
Hơn 20 năm chúng ta tham gia ASEAN.
Thế rồi thì 2017.
Nó còn là chặng đường 10 năm ta tham gia WTO.
Cũng là chặng đường chúng ta tham gia.
Liên Hợp Quốc 40 năm.
Tất cả những bài học và thành công đó.
Và những điều chúng ta chưa làm được.
Cần phải được đúc kết để mà chúng ta.
Xây dựng một cái định hướng chiến lược.
Cho đa phương Việt Nam.

Ít nhất là đến 2030.
Thì điều này là rất cần thiết.
Để cho chúng ta có thể là.
Cái hoạt động đa phương nó phải đem lại lợi ích thiết thực.
Cho đất nước và cho người dân.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Xin được chúc mừng ngành ngoại giao Việt Nam.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn.
Tuần lễ cấp cao APEC diễn ra thành công tốt đẹp.
Cả về nội dung và hình thức.
Một lần nữa khẳng định vị thế của Việt Nam.
Trên trường quốc tế.
Khẳng định đường lối đối ngoại đúng đắn của Đảng và Nhà nước.
Cực, chủ động hội nhập quốc tế toàn diện.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ quốc tế.
Đồng thời cũng là cơ sở.
Để chúng ta tiếp tục nâng cao hiệu quả đối ngoại đa phương.
Theo hướng chuyển từ tham gia.
Sang dẫn dắt.
Đóng góp định hình luật chơi trong thời gian tới.
Và tất nhiên đóng góp vào thành công đó.
Là trí tuệ, là sức lao động.
Của hàng nghìn con người.
Từ lực lượng ngoại giao, an ninh, hậu cần.
Cho tới cả những người dân mến khách của thành phố Đà Nẵng.
Đó chắc chắn cũng là một điểm nhấn.
Và một dấu ấn tốt đẹp của APEC hai nghìn mười chín.
Đến đây thì thời lượng.
dành cho chương trình tâm điểm của kênh truyền hình nhân dân cũng đã hết
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.